Thưa quý vị, sáng nay ngày 6 tháng 7, Bộ Y tế cho biết trong 12 giờ qua, cả nước có thêm 277 ca mắc mới COVID-19 được ghi nhận tại 7 địa phương.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục nhiều nhất với 230 ca, Phú Yên 18 ca, Đồng Nai 11 ca, An Giang 10 ca, Hưng Yên 5 ca, Vĩnh Long 2 ca và Hà Nam 1 ca.
Trong đó 228 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc là khu đã được phong tỏa.
Tính đến sáng nay, Việt Nam có tổng cộng 19.441 ca mắc COVID-19 được ghi nhận ở trong nước và 1.871 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận ở trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 17.871 ca.
Một thông tin đáng chú ý khác, từng là một cán bộ uy tín của ngành ngân hàng thương mại cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng VPBank.
Chi nhánh Vĩnh Phúc. Thế nhưng chỉ vì ham mê trò đỏ đen trên mạng, Nguyễn Văn An ở huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 2,5.
tỷ đồng của khách hàng và bạn bè.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, tháng 4 năm 2021, chị Phan Thị Phượng ở huyện Tam Đảo được An tư vấn làm hồ sơ vay hơn 1,6 tỷ đồng.
Ngân hàng sẽ giải ngân cho chị Phượng 1,2 tỷ đồng theo yêu cầu.
Số tiền còn lại lưu tại ngân hàng mà không phải trả lãi, khi nào chị Phượng có nhu cầu giải ngân mới tính lãi.
Tin tưởng An nên chị Phượng đồng ý.
Tuy nhiên trên thực tế.
An làm hợp đồng cho chị Phượng vay 1,675 tỷ đồng và đồng thời làm khế ước nhận nợ cho chị Phượng ký rút toàn bộ số tiền này.
Sau đó An chuyển cho chị Phượng số tiền là 1,350 tỷ đồng, còn 325 triệu đồng An đã tự ý chiếm đoạt.
Cũng trong tháng 5 năm 2021, An đã vay của chị Nguyễn Thị Thủy Trang ở huyện Lập Thạch.
Và anh Nguyễn Anh Tuấn ở huyện Vĩnh Tường 2,2 tỷ đồng và cũng dùng toàn bộ số tiền này vào việc đánh bạc.
Bằng biện pháp nghiệp vụ nắm tình hình, rạng sáng ngày 5 tháng 7.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Cà Mau đã kết hợp với lực lượng chức năng.
Tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh nhà trọ Song Vinh thuộc xã Lý Văn Lâm.
Và phát hiện nhóm đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Phát hiện công an kiểm tra, các đối tượng đã tháo chạy vào các phòng khác nhau, tuy nhiên có 4 người đã bị tạm giữ.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ hai đĩa nhựa còn dính chất bột màu trắng.
Một số túi ni lông thường được dùng để chứa ma túy tổng hợp, loa và đèn laser.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận thuê phòng để sử dụng ma túy.
Ngoài bốn đối tượng trên, có hai thanh niên khác trong phòng cạnh bên cũng được mời về cơ quan để kiểm tra.
Qua test nhanh, 5 trên 6 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Lực lượng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với cơ sở.
Đồng thời lập hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trong hai ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 7 năm 2021.
Đợt 1 của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ chính thức được diễn ra.
Hiện toàn thành phố Hà Nội có khoảng trên 100.000 thí sinh đăng ký dự thi.
Chiếm tới 1/10 tổng số thí sinh của cả nước.
Do kỳ thi diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Vì vậy mà thành phố Hà Nội đã huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Người dân cho công tác chuẩn bị tổ chức kỳ thi.
Với quyết tâm bảo đảm an toàn ở mức cao nhất cho thí sinh và những người tham gia.
Một buổi diễn tập triển khai phương án cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Với 12 tình huống giả định có thể xảy ra trong 2 ngày diễn ra kỳ thi trung học phổ thông.
Như việc phát hiện thí sinh bị ho, sốt, có biểu hiện nghi nhiễm covid.
Tất cả các giả thiết đều được đưa ra để đảm bảo cho kỳ thi được diễn ra an toàn, thuận lợi.
Chúng tôi cũng chuẩn bị các lực lượng hỗ trợ để hướng dẫn thí sinh.
Cũng như là những người làm nhiệm vụ khi vào điểm thi.
Đảm bảo công tác phòng dịch, thực hiện giãn khoảng cách.
Đeo khẩu trang và những cái yêu cầu khác của ngành y tế để đảm bảo đúng quy định.
Với vai trò là đơn vị tham mưu về mặt chuyên môn trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đảm bảo an toàn trong công tác thi tốt nghiệp Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Thì chúng tôi cũng đã thực hiện tốt đầy đủ các cái tình huống.
Giả định khi có những thí sinh có biểu hiện ho, sốt, khó thở và nghi ngờ COVID-19 theo các cái cấp độ khác nhau.
Là một trong ba lực lượng quan trọng góp phần vào thành công chung của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Công an thành phố Hà Nội đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ của các đơn vị tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Ở tất cả các điểm thi, chủ động phòng ngừa, phát hiện xử lý những trường hợp có dấu hiệu gian lận trong thi cử.
Công tác phân luồng đảm bảo an ninh trật tự.

Tại các tuyến đường chúng tôi bố trí tăng cường lực lượng cảnh sát giao thông đảm bảo không gây ách tắc giao thông.
Bên cạnh đó, trước diễn biến dịch COVID-19 phức tạp, Công an tp Hà Nội đã phối hợp với nhà trường.
Thực hiện tốt các quy định về phòng chống dịch, phân luồng đảm bảo giãn cách, đo nhiệt độ, sát khuẩn tay.
Trước khi vào phòng thi, tránh ảnh hưởng xấu tới việc tổ chức các hoạt động của kỳ thi.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông diễn ra trong thời gian tình hình dịch bệnh Covid cũng đang diễn biến phức tạp. Theo chỉ đạo của lãnh đạo cấp trên thì lực lượng công an quận chúng tôi cũng đã phối hợp với cả các đơn vị chức năng như phòng y tế, trung tâm y tế, phòng giáo dục.
Tổ chức tuyên truyền cho quần chúng nhân dân thực hiện các biện pháp đảm bảo công tác phòng chống dịch Covid, tổ chức nhắc nhở cán bộ, nhân viên và phụ huynh học sinh trước cổng trường là đảm bảo giãn cách và đeo khẩu trang đúng theo quy định.
Đến nay, mọi phương án đảm bảo an ninh trật tự cũng như công tác phòng chống dịch cho kỳ thi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã được các lực lượng triển khai nghiêm túc với quyết tâm đảm bảo kỳ thi trung học phổ thông năm hai nghìn mười tám.
Diễn ra vào ngày bảy và tám tháng 7 được an toàn, đúng quy chế.
Thưa quý vị, quá trình xét nghiệm hơn 100.000 thí sinh.
Và người làm công tác tại kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 12 mẫu có kết quả dương tính với Covid-19.
Trong quá trình xét nghiệm, lực lượng y tế xác định có 18 mẫu gộp dương tính với Covid-19.
Sau khi giải gộp, ngành y tế xác định có kết quả khẳng định 12 trường hợp dương tính.
Hiện các trường hợp này đã được cách ly theo quy định.
Trước mắt, Tp Hcm vẫn sẽ tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 1 diễn ra ngày 7 và 8 tháng 7.
Tuy vậy, tùy vào tình huống cụ thể sẽ có những thay đổi phù hợp.
Thành phố sẽ triển khai các giải pháp để đảm bảo an toàn cho phụ huynh thí sinh và những người làm công tác coi thi.
Cụ thể, ngoài việc xét nghiệm thì lực lượng chức năng sẽ khử khuẩn ở các điểm thi.
Thực hiện giãn cách từ ngoài vào trong phòng thi, thông thoáng phòng ốc.
Ngoài ra, tp hcm đang tính toán khuyến cáo thêm các phụ huynh thí sinh.
Sau thi hạn chế di chuyển đi lại, tiếp xúc.
Tại Tiền Giang, công tác đảm bảo an toàn cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm 2021 trong 2 ngày thi chính là ngày 7 và ngày 8 tháng 7.
Được chính quyền địa phương đặt lên hàng đầu.
Các phương án kịch bản ứng phó được ban chỉ đạo kỳ thi tốt nghiệp của tỉnh.
Tính toán thận trọng và chú đáo.
Theo thống kê của ngành giáo dục tỉnh Tiền Giang, tính đến thời điểm hiện tại.
Toàn tỉnh có 73 trường hợp thí sinh chuẩn bị thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thuộc diện F1 F2, không có thí sinh là F.
143 thí sinh đang ở trong khu vực phong tỏa phòng chống Covid-19. Đến thời điểm này thì tuy rằng ở trên huyện Cái Bè cũng có dịch bệnh, thì riêng đối với chuẩn bị cho kỳ thi thì chúng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng về cơ sở vật chất. Thì.
Trên huyện Cái Bè là có 5 điểm, 5 điểm thi và 7 điểm phụ. Thì tất cả các điểm chính và điểm phụ về cơ sở vật chất, trang thiết bị cũng như là các cái phương án, rồi là giáo viên cũng như là học sinh, trên tư thế chúng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng cho cái cuộc thi.
Toàn tỉnh có 2.576 cán bộ giáo viên nhân viên coi thi và 138 cán bộ ở trường Đại học Tiền Giang.
Được Bộ Giáo dục Đào tạo cử làm nhiệm vụ thanh tra kiểm tra tại kỳ thi.
Đã được xét nghiệm và tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Mình rất là phấn khởi khi mà được tham gia cái tiêm chủng lần này.
Bởi vì mặc dù là mình đã thực hiện rất là nghiêm túc.
Nguyên tắc 5K, những cái chỉ thị của chính phủ.
Nhưng mà thật sự cũng có chút lo trước cái sự diễn biến rất là phức tạp của dịch bệnh.
Vậy thì cái liều vaccine hôm nay đối với mình.
Nó không chỉ là liều thuốc để giúp mà mình chống chọi lại với dịch bệnh.
Mà nó còn là liều thuốc tinh thần để giúp cho mình có thể là vững tin hơn.
Lạc quan hơn trong cuộc sống cũng như là trong cái công việc.
Mà đặc biệt là cái nhiệm vụ sắp tới là đi coi thi Trung học phổ thông quốc gia.
Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Tiền Giang yêu cầu các trường học.
Chủ động tuyên truyền chủ trương tổ chức kỳ thi của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Để tạo ra sự đồng thuận trong phụ huynh và học sinh.
Đồng thời quán triệt đến thí sinh, cán bộ giáo viên của trường tham gia kỳ thi.
Nghiêm túc chấp hành các quy định về phòng chống dịch, hạn chế đi lại những nơi không cần thiết.
Tình hình dịch Covid-19 của tỉnh có diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên thì công tác chuẩn bị cho kỳ thi cũng đã được sẵn sàng.
Và với tinh thần đó thì tất cả các địa phương, các sở ngành.
Và đặc biệt là ban chỉ đạo của tỉnh đang chuẩn bị rất là kỹ cho kỳ thi này.
Làm sao thì chúng ta sẽ đảm bảo cho kỳ thi diễn ra thành công và an toàn trong phòng chống Covid-19.
Năm nay tỉnh Tiền Giang có một hội đồng thi, có 31 điểm thi.
Tăng 4 điểm thi so với năm 2020 với 16.423 thí sinh.
Trong đó có 747 thí sinh giáo dục thường xuyên và 400 thí sinh tự do.
Thưa quý vị, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Việc phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố đã thu được nhiều kết quả quan trọng.
Đặc biệt là sự đóng góp chung tay của các tầng lớp nhân dân.
Các cơ quan, đơn vị, tổ chức cá nhân trong ngoài nước.
Theo báo cáo của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp hcm.
Từ ngày 20 tháng 3 năm 2020 đến nay, ban vận động tiếp nhận và phân phối.
Quỹ phòng chống dịch Covid 19 thành phố đã phát động và đã thực hiện.
Tiếp nhận số tiền hơn 888 tỷ 463 triệu đồng, phân phối tiền hàng trị giá 739 tỷ.
Triệu đồng. Ngoài ra, đơn vị còn tiếp nhận đăng ký ủng hộ hơn 2.293 tỷ đồng.
Ủng hộ mua vaccine phòng dịch, trong đó đã nhận hơn 272 tỷ đồng.
Tất cả thông tin ủng hộ đều được đăng tải công khai trên trang thông tin điện tử.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm, http Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Hồ Chí Minh City gov vn.
Mới đây nhất, trong ngày 5 tháng 7 tại trụ sở Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm.
Đại diện công ty cổ phần tập đoàn Tân Long đã trao bản tượng trưng ủng hộ 110 tấn gạo A An.
Hỗ trợ người dân khó khăn tại 22 quận quyện thành phố trên địa bàn tp hcm.
Chung tay cùng chính quyền địa phương tiếp thêm nguồn lực giúp người dân phần nào vượt qua những khó khăn trước mắt.
Đúng với tinh thần không một ai bị bỏ lại phía sau.
Việc trao tặng gạo sẽ được thực hiện dưới nhiều hình thức khác nhau.
Phù hợp với điều kiện thực tế tại từng khu vực như siêu thị không đồng, gian hàng miễn phí.
Xe gạo nghĩa tình hoặc đưa gạo đến tận nhà dân để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
2 ngày nay, những suất hỗ trợ đầu tiên đã đến được với lực lượng nhân viên hậu đài.
Ở các sân khấu biểu diễn tại tp hcm.
Đây là động thái của Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam và tại thành phố Hồ Chí Minh quan tâm đến nguồn nhân sự quan trọng này.
Trong bối cảnh các điểm diễn dự kiến vẫn phải đóng băng trong nhiều tháng tới để phòng chống dịch.
Đến nay đã tròn 2 tháng kể từ quyết định của Ủy ban Nhân dân tp Hcm tạm dừng các dịch vụ không thiết yếu.
Để kiểm soát sự lây lan của Covid-19. Những nghệ sĩ hay nhân viên hậu đài nào may mắn có kinh doanh buôn bán.
Thêm từ trước thì tự tạo được nguồn thu nhất định. Tuy nhiên, khi dịch bệnh ngày càng phức.
Tạp tại thành phố Hồ Chí Minh thì nguồn thu này ngày càng eo hẹp.
Phần lớn phụ trách các sân khấu biểu diễn tại tp hcm giữ nhân sự hậu đài.
Bằng cách trả nửa lương cố định hàng tháng. Dù vậy, thực tế hoạt động biểu diễn bị tạm ngưng 2 tháng, tác động trực tiếp đến thu nhập của lực lượng này. Sân khấu thì chúng tôi sống vào những ngày cuối tuần, dạng như là thứ năm, thứ sáu, thứ bảy, chủ nhật, đó là những ngày chúng tôi có được diễn đứng.
các sân khấu biểu diễn bị tạm ngưng hai tháng tác động trực tiếp đến thu nhập của lực lượng này
Do đặc thù công việc gần như không xuất hiện trước công chúng, nên tự thân các hội nghề nghiệp và nghệ sĩ.
Còn điều kiện đã chủ động gây quỹ san sẻ với lực lượng hậu đài tại thành phố Hồ Chí Minh. Không chỉ nhân viên.
Kỹ thuật ở các khâu như đạo cụ, ánh sáng, âm thanh, phục trang, mà đến đội ngũ kế toán, bán vé.
Cũng được quan tâm đợt này. Số tiền 50 triệu đồng của Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam cùng.
Nhu yếu phẩm và 130 triệu đồng nguồn quỹ của nghệ sĩ đóng góp đã được trao đến 16 sân khấu.
các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé